Giá lúa ở đồng bằng sông Cửu Long đang ở mức cao nên nhiều nông dân tại thành phố Cần Thơ sau khi thu hoạch vụ đông xuân đã lập tức đốt đồng, làm đất để xuống giống vụ hè thu.
Bất chấp khuyến cáo của các ngành chức năng là phải đảm bảo thời gian cách ly giữa hai vụ ít nhất là 3 tuần.
Theo ngành nông nghiệp của thành phố, việc làm này sẽ gây nhiều thiệt hại hơn là lợi ích.
Vụ hè thu 2017, thành phố Cần Thơ dự kiến xuống giống gần 78.000 hecta.
Theo lịch thời vụ, vụ lúa này sẽ được xuống giống làm hai đợt.
Đến thời điểm hiện tại, nông dân đã xuống giống được trên 14.000 ha, đạt 18% so với kế hoạch, nhanh hơn gần 8.000 ha so với cùng kỳ.
Nguyên nhân là do tại nhiều quận huyện, nông dân vừa gặt vụ đông xuân hôm trước thì hôm sau đã tranh thủ đốt đồng làm đất để xuống giống tiếp.
Đây là việc làm gây bất lợi cho cây lúa trong vụ hè thu.
Đối với các cái vùng mà nông dân tranh thủ để xuống giống vụ hè thu sớm đó, thì nguy cơ dịch hại sẽ rất là lớn.
Do là hiện nay thì một số vùng đang là thu hoạch, đang thời điểm thu hoạch. Như vậy thì các cái loại dịch hại trên cái lúa thu hoạch này có thể sẽ tấn công qua cái tìm cái nguồn thức ăn từ cái lúa hè thu sớm.
Đồng thời một cái nguy cơ mà bà con có thể gặp phải là do bà con không có làm đất tốt để mà chuẩn bị cho cái thời vụ, không có cày ải, không có phơi đất.
Thường thì đối với vụ hè thu sớm bà con hay là xả chay.
Như vậy thì là cái nguy cơ ngộ độc.
Từ đầu vụ khi mà chuẩn bị xuống giống làm đất thì như là trạm khuyến nông, bảo thực vật cũng theo sát để tập huấn là cho bà con mình cái cách là làm lúa chất lượng cao nó như thế nào từ khâu đầu đến khâu cuối.
Tất cả các biện pháp đó thì bà con cũng tuân thủ là làm theo, nói chung là tốt.
Việc xuống giống vụ hè thu ngay khi vừa gặt xong vụ đông xuân rất dễ gây ảnh hưởng đến cây lúa.
Hơn nữa, ruộng không được cày ải qua nhiều năm thì năng suất cũng sẽ không cao và phát sinh các sinh vật gây hại lây lan từ vụ này sang vụ khác.
Mà có cái dịch bệnh như về nâu đi thì mình tập trung, mình các ngành khuyến nông là khuyến cáo thì mình tập trung xuống là dịch dập trong dịch trong vòng 3-4 ngày thì tập trung.
Vậy là nó diệt đồng bộ, thay vì mình diệt nhỏ lẻ rải rác thì nó không hiệu quả, là tốn chi phí.
Theo ngành nông nghiệp khuyến cáo thì bà con sau khi thu hoạch lúa đông xuân xong, mình phải giãn vụ ít nhất là cũng phải 3 tuần lễ, làm đất kỹ, dọn sạch rơm rạ trên đồng, lúa chết trên đồng để mà thực hiện cái vụ.
Tiếp theo an toàn và đảm bảo tình hình dịch hại.
Do giá lúa đầu vụ đang ổn nên bà con muốn nhanh chóng làm vụ tiếp theo để bán được giá cao.
Tuy nhiên, những biến động của thị trường thì không thể lường trước được, cho nên việc tuân thủ lịch thời vụ và khuyến cáo của ngành chức năng để bảo đảm năng suất chất lượng lúa là điều hết sức cần thiết.